Tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau đó, các đại biểu đã thảo luận về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đặc xá sửa đổi, vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau về quy định thời điểm đặc xá.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về 8 dự án luật, trong đó có 7 dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến ở kỳ họp Quốc hội thứ 5.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ tổ chức hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Ngay sau phiên khai mạc, thảo luận về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật đặc xá sửa đổi, một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến đó là quy định về thời điểm đặc xá.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, cơ quan thẩm tra dự án luật, đề nghị cho giữ ba thời điểm đặc xá.
Như dự thảo luật của Chính phủ trình, không quy định thời điểm, tần suất cụ thể đặc xá mà giao cho Chủ tịch nước căn cứ các quy định của luật và tình hình của đất nước ở từng thời kỳ để quyết định thời điểm đặc xá phù hợp, đáp ứng yêu cầu thực tế đặt ra.
Ba thời điểm đó là nhân sự kiện trọng đại của đất nước, nhân ngày lễ lớn của đất nước và trong trường hợp đặc biệt.
Thực tiễn thi hành luật đặc xá cho thấy Chủ tịch nước đã 7 lần ban hành quyết định về đặc xá nhân sự kiện trọng đại của đất nước, nhân ngày lễ lớn của đất nước.
Và đã đặc xá trong trường hợp đặc biệt đối với 14 người bị kết án.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng quy định 3 thời điểm đặc xá như trong dự thảo là quá nhiều, nên xem xét chỉ đặc xá tại hai thời điểm là Tết Nguyên đán và Tết Độc lập để có thời gian xem xét chọn lọc kỹ các trường hợp được đặc xá.
Một số ý kiến khác lại băn khoăn về thời điểm đặc xá nhân sự kiện trọng đại của đất nước, trong khi đến nay vẫn chưa quy định rõ như thế nào được coi là sự kiện trọng đại của đất nước.